Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có buổi làm việc với huyện Lục Ngạn để nắm bắt tình hình sản xuất.
Và chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho việc tiêu thụ vải thiều năm nay.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu huyện Lục Ngạn tiếp tục quan tâm.
Chỉ đạo sản xuất theo đúng quy trình an toàn, nhất là đối với những vùng trồng vải.
Theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP, chủ động phối hợp với các ngành bám sát các yêu cầu.
Quy định của Trung Quốc để chỉ đạo sản xuất, gắn tem truy xuất nguồn gốc, tổ chức tập huấn.
Thông tin đến các cơ sở đóng gói về các quy định mới, đồng thời lưu ý Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bám sát các bộ ngành, khẩn trương đề nghị Trung Quốc bổ sung thêm cơ sở đóng gói vải thiều.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn và địa bàn toàn tỉnh.